Công an tỉnh Hà Nam vừa bắt khẩn cấp đối tượng Đỗ Văn Hòa, chú thôn Chỉ Động, xã Gia Thanh, huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình, hiện là công nhân của công ty xi măng Thành Thắng ở thôn Bồng Lạng, xã Thanh Nghị, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam về hành vi giết người.
Tại cơ quan công an, đối tượng Đỗ Văn Hòa khai nhận do trước đó Hòa tổ chức sinh nhật tại phòng tập thể và bị lãnh đạo công ty nhắc nhở. Hòa nghi ngờ anh Vũ Hoàng Thuận sinh năm 1985 là công nhân cùng công ty báo cáo với lãnh đạo. Hòa đã gọi điện hẹn Thuận để nói chuyện nhưng khi vừa gặp, Hòa đã đánh rồi đẩy Thuận ngã xuống.
Tại khu vực cảng của công ty xi măng Thành Thắng, hậu quả làm anh Thuận tử vong, hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.